Hòa trong không khí vui tươi náo nước của người dân cả nước chào đón năm mới 2020.
Tối 31 tháng 12 năm 2019 tại quảng trường Nhà hát thành phố Hải Phòng, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch thành phố đã tổ chức chương trình nghệ thuật với chủ đề Hải Phòng Xuân 2020, rực rỡ khát vọng vươn lên.
Trong âm thanh rộn rã và thúc giục, hàng triệu trái tim người dân thành phố Cảng cùng hòa nhịp trong không gian rực rỡ sắc màu, thưởng thức chương trình nghệ thuật Hải Phòng Xuân năm 2020.
Khắp nẻo đường rực cờ đỏ, sao vàng. Sự háo hức phấn khởi chào đón năm mới hiện qua ánh mắt, nụ cười của mỗi người dân thành phố.
Tất cả như hòa vào không khí đón xuân rộn ràng, tưng bừng cùng các hoạt động trẻ trung, sôi động, ngập tràn sắc xuân.